Tại thành phố Ninh Bình, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh Ninh Bình.
Đoàn kiểm tra nêu rõ những vấn đề trọng tâm, trong đó tập trung vào các nội dung từ tổng quát đặc điểm tình hình.
Thuận lợi, khó khăn, tác động, ảnh hưởng đến công tác xây dựng Đảng ở địa phương.
Đến việc lãnh đạo, chỉ đạo quán triệt nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với chỉ thị số 05.
Kế hoạch của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và các văn bản hướng dẫn của Trung ương.
Đồng thời đánh giá nhận diện những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong cán bộ, đảng viên của địa phương, cơ quan, đơn vị.
Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình Nguyễn Thị Thanh thay mặt Ban Thường vụ tiếp nhận, chấp hành quyết định.
Kế hoạch kiểm tra và các nội dung kiểm tra cho biết nhận thức sâu sắc vai trò.
Ý nghĩa tầm quan trọng của việc triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Bình đã thường xuyên tổ chức sơ kết và thực hiện tự kiểm tra, phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng khẳng định kiểm tra là một nội dung quan trọng trong công tác Đảng.
Nhằm bảo đảm việc thực hiện tốt đường lối, chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong quá trình đoàn tiến hành kiểm tra, bên cạnh việc đề xuất, kiến nghị, địa phương cần trao đổi.
Chia sẻ những cách làm hay, kinh nghiệm quý báu trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.